Theo quy định. Thưa quý vị, được xây dựng từ những năm 50 của thế kỷ trước để phân chia cho cán bộ công nhân viên, đến nay các khu tập thể, nhà gỗ ở phường Chương Dương, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã xuống cấp, tiềm ẩn nhiều nguy hiểm khiến người dân sinh sống ở đây luôn trong tâm trạng lo lắng.
Khu vực trong khuôn viên khu tập thể gỗ tối tăm, xuống cấp khiến cuộc sống người dân gặp nhiều bất tiện.
Các căn hộ được ngăn bởi các vách gỗ hoặc vách tường chát cốt che yếu.
Có tất cả 7 ngôi nhà gần nhau, đều có kiến trúc giống hệt nhau với hai tầng mái ngói, chia thành 24 gian, chủ yếu bằng gỗ.
Xa nửa thế kỷ trôi qua, nơi đây hiện đã biến dạng kiến trúc, ọp ẹp. Cầu thang gỗ ọp ẹp dù được gia cố thêm sắt nhưng cũng không gánh nổi sự xuống cấp theo thời gian.
Theo những hộ dân sinh sống ở đây, dù ngày hay đêm, nhà của họ cũng trong tình trạng thiếu ánh sáng.
Ngoài hành lang là la liệt tụ điện, cục nóng, dây điện mắc nối chẳng chịt mất an toàn.
Diện tích mỗi căn hộ từ 10 đến 25 m hai, không nhà vệ sinh, công trình phụ riêng biệt.
Không gian chật trội, tường vách được làm bằng những vật liệu bắt lửa dễ cháy.
Thời gian qua, Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm Hà Nội thực hiện việc thu hồi nhà, đất đối với các hộ dân tại khu vực gỗ số 10 phường Chương Dương.
Để thực hiện dự án thu hồi đất, bồi dưỡng, hỗ trợ, tái định cư cho các hộ dân tại khu nhà gỗ số 7, 9, 10, 11, 14, 16, 17, phường Chương Dương.
Và dự án xây dựng trường mầm non Mặt Trời Bé Thơ, quận Hoàn Kiếm.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Chương Dương, Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội cho biết, thực hiện theo quyết định 4608 của Ủy ban nhân dân thành phố phê duyệt.
Từ năm 2023 đến nay, đã di rời được 4 nhà gỗ, nhà số 789 và hiện nay đang tháo dỡ nhà gỗ số 10.
Riêng nhà gỗ số 17, hiện nay phường đã lên phương án đền bù hỗ trợ cho các hộ dân.
Trong vài tháng tới cũng sẽ tiến hành thông báo phương án bồi thường chi tiết đến các hộ dân để thực hiện dự án.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Trương Dương chia sẻ, chính quyền địa phương rất mong muốn giải tỏa được hết khu nhà gỗ này.
Còn lại ba khu nhà gỗ nữa, mong Ủy ban nhân dân quận sớm di rời.
Đến Sơn Trà vào những ngày này, du khách bắt gặp những cây hoa than mát đang khoe sắc, rực rỡ.
Những cành hoa tàn mát nhẹ nhàng đung đưa trong gió cùng sắc tím đẹp mắt.
Vẻ đẹp của loài hoa này khiến cho người dân, du khách và các nhiếp ảnh gia mê mẩn.
Cây thản mát trên bán đảo Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đua nhau khoe hoa sắc tím, khiến ai đến đây cũng ngất ngây trước vẻ đẹp riêng loài hoa này.
Cây thàn mát còn có tên gọi khác là mác bát, than mút.
Những chùm hoa thàn mát, khoe sắc rực rỡ dưới ánh nắng, tạo nên vẻ đẹp của một góc bán đảo Sơn Trà.
Hoa thán mát là món ăn ưa thích của nữ hoàng linh trưởng, vọc trà vá chân nâu.
Những nhiếp ảnh gia chuyên săn ảnh vọc, họ sẽ dẫn bạn đến những nơi ngắm nhìn lý tưởng.
Vẻ đẹp của loài hoa tím kết hợp với loài vọc trà vá chân nâu ở bán đảo Sơn Trà đã tạo nên bức tranh thiên nhiên độc đáo, ít nơi nào có được.
Thời điểm này, không riêng gì hoa thản mát mà nhiều loài cây, hoa lá chuyển màu, tạo nên bức tranh màu sắc rực rỡ cho bán đảo Sơn Trà.
Khi chinh phục bán đảo Sơn Trà, du khách sẽ được tận mắt ngắm nhìn những đàn vọc chà vá chân nâu lẫn trong sắc tím hoa thản mát.
Với thời tiết thuận lợi nắng đẹp thì hoa thản mát nở lâu khoảng 7 đến 15 ngày.
Đến đây, du khách luôn ý thức không xâm phạm đến tự nhiên và giữ gìn vệ sinh môi trường.
Mỗi mùa hoa thản mát bùng nở đã thu hút nhiều nhiếp ảnh gia đến đây để săn những bức ảnh đẹp về mùa hoa ở bán đảo Sơn Trà. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo.